Theo thông tin từ Sở Y tế tp Hcm, ngày 16 tháng 2, để phòng chống dịch COVID-19.
Hiện thành phố đang cách ly, theo dõi 24 người về từ vùng dịch tại bệnh viện Giã Chiến ở huyện Củ Chi.
Công tác giám sát người về từ vùng dịch được thành phố thực hiện chủ động, khẩn trương, đầy đủ.
Ngoài 24 trường hợp đang được cách ly tại bệnh viện dã chiến số 1 ở huyện Củ Chi.
Còn có 51 người được cách ly tại các điểm cách ly tập trung của huyện, quận.
Trong đó có 28 người hết thời gian theo dõi, 23 người đang tiếp tục được theo dõi.
Số người được cách ly tại nhà, nơi lưu trú là 2.927 người.
Hiện đã có 1.998 người hết thời gian theo dõi, còn 929 người tiếp tục được theo dõi.
Tất cả các trường hợp được cách ly theo dõi đều chưa phát hiện dấu hiệu mắc bệnh.
Tính đến ngày 16 tháng 2, trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh có 3 trường hợp mắc COVID-19.
Hai trường hợp người Trung Quốc đã khỏi bệnh và xuất viện, trường hợp Việt kiều Mỹ sức khỏe đã ổn định.
Tất cả 32 trường hợp nghi ngờ mắc.
Bệnh đều có kết quả xét nghiệm âm tính với COVID-19.